Tháng 4 là thời điểm bà con xã Diễn Kỳ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An tập trung thu hoạch dưa lê vụ xuân.
Tuy nhiên, ở thời điểm này, bà con đang lo lắng trước tình trạng dưa lê sâu bệnh, chết héo phơi nắng trắng đồng.
Dưa lê được bà con tập kết đầy đường, ven bờ ruộng, nằm trắng, phơi nắng giữa cánh đồng. Thương lái không vào thu mua do chất lượng quả kém.
Đây là tình trạng diễn ra ở cánh đồng dưa lê tại xã Diễn Kỷ, thủ phủ dưa lê của huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An. Cảnh tấp nập kẻ bán người mua.
Không còn, thay vào đó là lác đác một vài người trên cánh đồng đi mót dưa để cố vớt vát phần nào. Hiện nay dưa của bà con nhân dân ở đồng là không có.
Thương lái vào thu mua, hiện nay là chỉ có đưa lên bờ rồi là cho bò ăn hoặc là hủy chứ còn không bán được. Toàn xã Diễn Kỷ có 50 hộ trồng dưa lê với tổng diện tích 7 hectare.
Năm nay 90% diện tích bị sâu bệnh, nhiều hộ dân trắng tay.
Hàng năm năng suất bình quân đạt từ 8 đến 9 tạ một xào.
Với giá bán từ 12 đến 15 đồng một kg tại ruộng, mỗi xào dưa cho thu nhập hơn 10 triệu đồng.
Năm ngoái là được 15 triệu, mà hai vụ như vậy là hai vụ được là 25 triệu.
Năm nay thì bốc cây lên bờ hết cả vì nó bị cháy hoàn toàn.
Không là có cái sản lượng mà cũng không có thu nhập được đồng nào cả.
Hiện chưa rõ nguyên nhân dẫn đến việc dưa bị bệnh hàng loạt.
Tuy nhiên, theo một số hộ dân trồng dưa lâu năm, có thể do là thời tiết sương mai nhiều dẫn đến sâu bệnh.
Ủy ban nhân dân xã Diễn Kỷ cũng đã tập trung xử lý, khuyến cáo bà con thu gom quả hư hỏng, làm đất để chuẩn bị cho vụ tiếp theo.